Thời gian qua, những hình ảnh, clip chèo kéo chặt chém du khách đã được chính người dân phản ánh, đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội.
Mới đây, ngay tại phố cổ Hà Nội, một người bán hàng rong đã bị tố bán 3 quả dứa với giá 500.000 đồng, khiến du khách nước ngoài phản ứng dữ dội.
Theo đó, ngay sau khi clip được chia sẻ, rất nhiều người đã vào bình luận.
Chĩa mũi dùi vào người phụ nữ bán hàng rong bằng những lời lẽ thiếu thiện chí, thiếu sự tôn trọng.
Cho rằng người phụ nữ bán hàng rong đang chặt chém du khách người nước ngoài khi bán 500.000 đồng ba quả dứa.
Làm xấu đi hình ảnh ngành du lịch thủ đô, du lịch Việt Nam, xấu hình ảnh của đất nước, con người Việt Nam.
Trước nhiều ý kiến trái chiều, Công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã vào cuộc điều tra làm rõ.
Đến ngày 1 tháng 5 vừa qua, cơ quan điều tra cho biết.
Clip đăng tải trên mạng xã hội tố người phụ nữ bán hàng rong chặt chém du khách là sai sự thật.
Theo đó, Công an quận Hoàn Kiếm đã giao đội điều tra tổng hợp phối hợp với Công an phường Hàng Đào.
Mời một số nhân chứng chứng kiến sự việc lên làm việc.
Những người này khẳng định bà Nguyễn Thị Thành, sinh năm một nghìn chín trăm.
Tại huyện Phúc Thọ, Hà Nội, là người phụ nữ bán hàng rong, chỉ bán 50.000 đồng một túi dứa.
Cụ thể, tại cơ quan công an, bà Thành cho biết vào khoảng 21 h 40 phút ngày 27 tháng 4.
Khi đang bán hàng tại ngã tư Hàng Đường, Hàng Buồm, lúc này hai du khách nước ngoài đã đến hỏi mua dứa.
Bà Thành bán một quả dứa đã gọt sẵn cho vào túi ni lông, cắt làm bốn và giơ năm ngón tay.
Báo giá là 50.000 đồng một túi.
Hai nữ du khách đưa bà tờ 500.000 đồng và được bà trả lại 450.000 đồng.
Có nghĩa là bà Thành bán 50.000 đồng cho một túi dứa.
Tuy nhiên, sau khi cầm tiền thừa, hai nữ du khách đòi lấy thêm hai quả dứa đã gọt.
Bà Thanh không đồng ý và hai bên đã xảy ra cãi vã.
Một trong hai nữ du khách đã hất hàng trên xe của bà Thành xuống đất.
Một số người dân nghe thấy tiếng cãi vã chạy đến can ngăn.
Một số người yêu cầu bà trả lại tiền cho khách du lịch.
Thế nên bà Thành đã lấy lại 450.000 đồng từ nữ du khách rồi trả lại họ 500.000 đồng.
Không bán hàng nữa, hai du khách nhận tiền xong cũng rời đi.
Cũng theo Công an quận Hoàn Kiếm, bà Thành chưa có tiền án tiền sự và chưa từng vi phạm pháp luật.
Quá trình bán hàng, bà Thành không chèo kéo khách du lịch để bán giá cao.
Thế nên không đủ căn cứ để xử phạt.
Tuy nhiên, việc bán hàng rong của người này đã vi phạm quy định.
Nên công an phường Hàng Đào đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Với bà Thành, cuộc sống bà đã bị đảo lộn sau vụ việc trên.
Nghĩ lại lời mọi người nói bà trong những ngày qua, người phụ nữ này không khỏi chua xót.
Bà cho biết, người ta bảo bà tham, làm thế thì chả mấy mà giàu.
Bà Thành cho hay không biết lên mạng, chỉ biết đến lời công kích của dư luận qua lời kể của con trai.
Mấy hôm nay bà mất ăn mất ngủ.
Bà cũng chưa dám bước chân ra khỏi nhà để đi bán hàng lại vì xấu hổ.
Công an nói với bà nếu hai du khách đó đã về nước, rất khó để yêu cầu họ lên giải trình sự việc.
Nhưng còn người lan truyền video trên mạng, bà mong muốn chính quyền tìm ra họ để lấy lại danh dự cho bà.
Sau vụ việc, ngày 2 tháng 5, qua trao đổi với báo chí, ông Trịnh Hoàng Tùng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân quận cũng sẽ bàn giải pháp để giải quyết bền vững việc này.
Cũng theo ông Tùng, đối với việc bán hàng rong trèo kéo, chặt chém khách du lịch.
Ủy ban nhân dân quận đã chỉ đạo các lực lượng tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra và xử lý.
Thời gian qua, các lực lượng chức năng của quận đã phải xử phạt một số trường hợp bán hàng rong.
Có biểu hiện chặt chém du khách và yêu cầu họ ký cam kết không tái phạm.
Còn theo ông Nguyễn Hồng Dũng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Nhắc nhở người lao động ngoại tỉnh tuân thủ quy định trong kinh doanh, bán hàng.
Trong đó, Ủy ban nhân dân phường đặc biệt nhấn mạnh việc không được bán hàng rong.
Tại nơi có biển và quy định cấm. Trường hợp phát hiện vi phạm sẽ xử lý nghiêm.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền, những năm gần đây.
Trên địa bàn phường chưa phát hiện vụ việc người bán hàng rong chặt chém du khách.
Theo dõi vụ việc, luật sư Đinh Đức Duy, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Người bán hàng rong trèo kéo chặt chém du khách có thể bị xử phạt hành chính.
Hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự. Cụ thể, theo Nghị định 144 năm 2021.
Hành vi chèo kéo đeo bám gây mất trật tự công cộng, mức phạt tiền từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng.
Ngoài ra, theo Nghị định 109/2013, người bán hàng rong có thể bị phạt đến 10 triệu đồng.
Cho hành vi không niêm yết giá. Trường hợp có hành vi đe dọa, dùng vũ lực hoặc thủ đoạn khác.
Uy hiếp tinh thần khách hàng, tùy theo mức độ và hành vi có thể bị xử lý hình sự tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo quy định tại Điều 170 Bộ Luật Hình sự năm 2015, với mức hình phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trên thực tế, đây không phải vụ việc đầu tiên liên quan đến những clip tố việc bán hàng rong giá chặt chém.
Song bản chất sự việc lại hoàn toàn khác với những nội dung tố cáo.
Không phải cứ du khách nước ngoài thì luôn luôn đúng và người bán hàng rong thì luôn sai.
Hành vi hất tung sạp hàng người bán dứa của du khách người nước ngoài cũng không đúng.
Đó là hành xử thiếu văn minh, không đồng ý mua thì đòi lại tiền hoặc nhờ người khác trợ giúp.
Bên cạnh đó, nhiều người dân vô tư đăng các clip như vậy lên mạng xã hội, kéo theo những bình luận tiêu cực.
Vô hình chung gây ảnh hưởng đến tâm lý của đối tượng được nhắc tới.
Trước đó không lâu, một tài khoản TikToker VML cho rằng trải nghiệm không tốt tại hai quán ăn ở Hà Nội.
Cụ thể, người này cho biết cảm thấy tủi thân khi bị mời ra khỏi quán vì mình ngồi xe lăn.
Dòng chia sẻ của VML nhanh chóng nhận được sự quan tâm của công chúng.
Làm ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của ngành du lịch thủ đô.
Nhưng sau khi xác minh, trích xuất camera thì những hình ảnh thực tế diễn ra lại hoàn toàn trái ngược.
Cho thấy để câu view trên mạng xã hội, nhiều người đã bất chấp dựng lên những câu chuyện sai sự thật.
Không chỉ tại thủ đô Hà Nội, nhiều địa phương trên cả nước thời gian qua cũng đối mặt với tình trạng xuất hiện một số thông tin.
Clip nói về nạn chặt chém khách du lịch.
Chẳng hạn như ở Phú Quốc, địa phương này đã xuất hiện một số clip cho rằng khách du lịch đến với địa phương bị chặt chém.
Cụ thể, một quả dừa được bán với giá 100.000 đồng, thậm chí 150.000.
Đồng. Điều này ảnh hưởng đến ngành du lịch của Phú Quốc nói riêng và sức cạnh tranh của ngành du lịch Việt Nam nói chung.
Đáng buồn, những clip này thường được đăng tải mà không có sự kiểm chứng.
Thậm chí là dựa trên ý đồ thiếu thiện trí của người đăng tải clip trên không gian mạng.
Những thông tin này cũng được chia sẻ.
Với tốc độ chóng mặt, gây ra những hệ lụy khó lường cho ngành du lịch và nền kinh tế đất nước.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Hồng Long, trưởng khoa du lịch học, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội nhận định.
Vấn đề chặt chém, treo kéo du khách đã diễn ra từ lâu và khó giải quyết triệt đề.
Đặc biệt là những điểm đến thu hút nhiều du khách như Hà Nội, Sapa, Lào Cai, Đà Nẵng.
Nguyên nhân là do việc buôn bán hàng rong diễn ra khá nhiều, thế nên việc kiểm soát giá cả, người kinh doanh còn khó khăn.
Bên cạnh đó, đối tượng chụp giật, trèo kéo đôi khi không phải là người dân địa phương mà từ nơi khác đến.
Những sự việc này rõ ràng đã ảnh hưởng đến môi trường du lịch cũng như hình ảnh địa phương.
Đặc biệt trong thời đại truyền thông, mạng xã hội phát triển mạnh mẽ như hiện nay.
Còn theo Chủ tịch Hiệp hội Du lịch Việt Nam Vũ Thế Bình.
Nhiều nước trên thế giới có quy định rõ về việc tăng giá dịch vụ vào dịp lễ Tết.
Thế nhưng ở nước ta, vấn đề này còn chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Khiến việc quản lý giá cả dịch vụ rất khó khăn.
Việc người kinh doanh tự ý tăng giá như vậy đã và đang ảnh hưởng không nhỏ đến hình ảnh.
Uy tín của địa phương nói riêng, của đất nước nói chung.
Sau đó, chính quyền địa phương cần có trách nhiệm hơn khi để xảy ra vấn nạn này.
Nếu địa phương không thể quản lý, ngăn chặn xử lý.
Sẽ khiến địa điểm du lịch mất hình ảnh, sụt giảm khách nghiêm trọng.
Thực tế cho thấy, để xây dựng hình ảnh cho du lịch Việt Nam thân thiện.
Trở thành điểm đến hấp dẫn, nhất là để du khách quốc tế sẽ quay trở lại nhiều.
Vẫn đang là một hành trình gian nan.
Mặc dù trước đó, vào tháng 3 năm 2017, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã ban hành bộ quy tắc ứng xử văn minh du lịch nhằm định hướng hành vi.
Thái độ, cách thức ứng xử văn minh của tổ chức và cá nhân khi du lịch.
Trên cơ sở đó, nhiều địa phương trên cả nước như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Lào Cai đã cụ thể hóa và triển khai nhiều hoạt động.
Tuyên truyền về ứng xử văn minh du lịch cho khách du lịch tại địa phương.
Tuy nhiên, theo Viện trưởng Viện Du lịch châu Á Phạm Hải Quỳnh.
Cần tăng cường sự quản lý của cơ quan chức năng để kiểm soát và ngăn chặn những hình ảnh xấu xí phản cảm.
Theo đó, cần thúc đẩy đầu tư vào hạ tầng du lịch.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ du lịch giữ nguyên giá cả hàng năm.
Đồng thời, tăng cường thông tin, giáo dục cộng đồng và các đơn vị làm du lịch.
Về lợi ích của việc phát triển bền vững và bình ổn giá trong du lịch.
Có cơ chế giám sát, chế tài nghiêm trong việc không tuân thủ niêm yết giá, đội giá, chặt chém.
Những giải pháp này nếu được thực hiện đồng bộ và chặt chẽ sẽ giúp du lịch Việt Nam phát triển bền vững.